Tại Nghệ An, việc vận chuyển thực phẩm bẩn bằng xe khách không phải là một hình thức mới.
Nhưng thời gian qua lại đang có dấu hiệu gia tăng.
Sự vào cuộc của các cơ quan chức năng là rất cần thiết để ngăn chặn tình trạng này.
Kg thịt mèo, trong đó có những cá thể đã biến màu và bốc mùi hôi thối.
Nếu được vận chuyển chót lọt, có thể đã trở thành món ăn khoái khẩu của nhiều thực khách.
Đây chỉ là một trong số 45 vụ vận chuyển thực phẩm bẩn.
Thực phẩm không rõ nguồn gốc được phát hiện bắt giữ trong hơn 4 tháng đầu năm 2017 trên địa bàn tỉnh Nghệ An.
Tổng cộng đã có hơn 17 tấn sản phẩm động vật không được chứng nhận vệ sinh an toàn thực phẩm.
Đã bị ngăn chặn trước khi được phù phép để lên bàn ăn.

trong bốn mươi năm vụ vận chuyển thực phẩm bẩn được bắt giữ

trong bốn mươi năm vụ vận chuyển thực phẩm bẩn được bắt giữ
Tuyến quốc lộ 1A Bắc Nam chiếm phần lớn.
Riêng trạm cảnh sát giao thông Diễn Châu đã xử lý gần 20 vụ.
Do cơ chế nhận vận chuyển hàng hóa của các nhà xe hiện nay quá dễ dàng.
Nên các đối tượng chủ hàng thường lựa chọn phương thức này để vận chuyển thực phẩm bẩn. Thùng này bọn em gửi hành khách mà gửi là bọn em phải hỏi trước thông.
Hết là xem có cái gì trong đấy bọn em mới dám chở. Tức là mình chỉ hỏi thế thôi ạ? Vâng. Hành vi vận chuyển thực phẩm bẩn, thực phẩm không rõ nguồn gốc xuất xứ trên xe khách hiện nay.
Chủ yếu đang bị xử lý số tiền phạt bình quân từ 3 đến 5 triệu đồng.
Đây là mức phạt chưa đủ mạnh so với những tác hại có thể gây ra.
Bên cạnh đó, hầu hết hàng hóa vi phạm đều do nhà xe nhận vận chuyển.
Không xử lý được người gửi hàng.
Nên việc ngăn chặn tận gốc mối nguy hại đến sức khỏe người tiêu dùng thực sự rất khó khăn. Nhìn cái hàng mà bắt về đấy rồi thì hầu hết là đã mùi hôi thối và chắc là không thể sử dụng.
Khó chịu rồi, chưa nói để sử dụng. Khi mà về họ chế biến thì chắc là họ có cái chất phụ gia hay là dùng cái chất gì đó để là chế biến để tiêu thụ.
Nếu mà sử dụng cái sản phẩm này thì chắc là cũng là rất nguy hại đến sức khỏe con người và lây lan cho cái dịch bệnh ở trong đó.
Chế tài làm sao để đủ cái kinh phí để xử lý các cái sản phẩm trôi nổi.
Cũng như cái sản phẩm mà hôi thối, không đảm bảo chất lượng để là răn đe những người mà vận chuyển cũng như là chủ hàng.
Bên cạnh đó, cũng không loại trừ một trong những nguyên nhân khác khiến tình trạng xe khách vi phạm vận chuyển thực phẩm bẩn.
Là do các nhà xe ham lợi.
Nhuận nên bất chấp mọi quy định của nhà nước.
Bởi nếu chở những thực phẩm bẩn này chót lọt đến nơi tiêu thụ.
Chắc chắn tiền cước mà các lái xe nhận được sẽ cao hơn nhiều so với hàng hóa thông thường.
Vậy nên, tăng cường kiểm soát, xử lý nghiêm và tối đa mức phạt sẽ là giải pháp mạnh để góp phần hạn chế tình trạng vi phạm này.